Từ đầu tháng 5 2016 đến nay, dịch châu chấu xuất hiện tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã gây thiệt hại nặng nề về cây trồng và hoa màu.
Đến nay, dịch châu chấu không giảm và đã tiếp tục xuất hiện thêm ở 13 bản thuộc hai xã trên địa bàn huyện Sốp Cộp.
Tại các xã Mường Lèo, Sam Kha, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, đàn châu chấu xuất hiện dày đặc thành đàn lớn tại các khu vực giáp vùng biên giới.
Sau đó lan mạnh vào nội địa với mật độ trung bình từ 50 đến 300 con trên một mét vuông.
Điểm cao nhất trên 2.000 con trên một mét vuông.
Hiện nay người dân tại các xã vùng cao của huyện Sốp Cộp đang lo ngại châu chấu lây lan sang các vùng lân cận.
Do châu chấu di chuyển từ khu vực biên giới Lào sang với số lượng lớn, đặc biệt là tình trạng châu chấu non đã nở và tiếp tục gây hại cho hoa màu.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La cần sớm có biện pháp xử lý phòng trừ dịch, không để châu chấu lây lan sang các địa bàn khác.